Vào hồi 16 h ngày 22 tháng 12, vị trí tâm bão Tembin ở vào khoảng 7,8 độ Vĩ Bắc.
một trăm hai mươi ba hai độ kinh đông trên khu vực miền nam philippines
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 12.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Tốc độ di chuyển nhanh khoảng 20 km trên một giờ và có khả năng mạnh lên.
Đến 16 h ngày 23 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 7,6 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách đảo Palawan của Philippines khoảng 140 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, từ 75 đến 100 km một giờ, giật cấp 13.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Tốc độ di chuyển nhanh từ 20 đến 25 km trên một giờ và tiếp tục mạnh thêm.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông.
Trong 24 đến 48 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, từ vĩ tuyến 6 đến 11 độ vĩ Bắc.
Phía đông kinh tuyến 110,5 độ kinh đông, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.